Khi mới đây ghi nhận ca nhiễm Omicron đầu tiên. Lúc này, Hồng Kông yêu cầu người nuôi nộp hàng ngàn con hamster để tiêu hủy sau khi phát hiện virus SARS-CoV-2 trên 11 con tại một cửa hàng thú cưng. Hãng tin Reuters cho biết, hơn 2.000 con hamster thuộc diện thu hồi được bán ra từ ngày 22 tháng 12 năm 2021 ở 34 cửa hàng thú cưng tại Hồng Kông. Theo ông Long Siu Fai, lãnh đạo cơ quan nông ngư nghiệp và bảo tồn của Hồng Kông, những con hamster này sẽ bị tiêu hủy một cách nhân đạo vì không thể.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lãnh đạo y tế Hồng Kông, bà Sophia Chan nói, chưa có bằng chứng vật nuôi trong nhà lây bệnh COVID-19 cho người, nhưng chính quyền hành động để phòng ngừa.
Ngay lập tức, Hồng Kông ngừng việc mua bán nhập khẩu hamster.
Theo truyền thông địa phương, những con hamster bị thu hồi được nhập từ Hà Lan.
Chính quyền cũng khuyến cáo người dân không nựng hay bỏ những con hamster ra đường.
Các chủ nuôi cần phải giữ vệ sinh, bao gồm rửa tay sau khi chạm vào những con vật, đưa cho chúng đồ ăn hay những vật khác, tránh hôn những con vật.
Ông Leung nói.
Theo các quan chức Hồng Kông, chính quyền cũng đang lập đường dây nóng để giải đáp thắc mắc về vụ việc.
Ngoài ra, khoảng 150 người mua hamster sẽ bị cách ly.
Trước đó đã có nhiều trường hợp động vật như chó mèo mắc covid mười chín.
Năm 2020, Đan Mạch cũng từng tiêu hủy hàng triệu con chồn sau khi phát hiện biến thể của virus SARS-CoV-2 trên một số con.
Ông Nikolaus Ostenrieder, chuyên gia thú y tại Đại học thành phố Hồng Kông.
Cho biết chuỗi lây nhiễm từ người sang động vật rồi lại sang người là rất.
Hiếm nhưng đã từng xảy ra với loài chồn.
Biện pháp của Hồng Kông rõ ràng là quyết liệt, nhưng đó là hệ quả của chính sách Zero Covid.
Hamster rất dễ bị nhiễm SARS-CoV-2 và nó có thể tạo ra một lượng lớn virus.
Trong lúc này, sau 3 tháng không có ca lây nhiễm cộng đồng nào, Hồng Kông đã ghi nhận hàng chục ca mắc Covid-19 mới.
Kể từ đầu năm nay, chính quyền Hồng Kông đã áp đặt các biện pháp hạn chế mới và siết quy định với các chuyến bay.
Các thành phố Lạc Dương ở miền Trung.
Và Yết Dương ở miền Nam hôm qua yêu cầu người dân thông báo cho chính quyền.
Chủ doanh nghiệp và khách sạn ít nhất 3 ngày trước khi đến.
Những người đến Ngọc Lâm phải điền tờ khai điện tử.
Trong đó bao gồm chứng nhận sức khỏe và chi tiết hành trình, ít nhất một ngày trước khi đặt chân đến thành phố.
Nhiều chính quyền địa phương đã khuyến cáo cư dân tránh đi lại không cần thiết trong dịp Tết.
Hàng chục chuyến bay quốc tế và nội địa cũng bị đình chỉ trong giai đoạn này.
Trung Quốc ngày hôm qua đã ghi nhận 223 ca nhiễm mới trong ngày 16 tháng 1 so với 119 ca một ngày trước đó.
Trong số này, có 163 ca lây nhiễm trong cộng đồng, tăng gần 2,5 lần so với ngày 15 tháng 1.
Ít nhất 5 tỉnh và thành phố tại Trung Quốc đã ghi nhận ca lây nhiễm Omicron cộng đồng.
Trong đó có thủ đô Bắc Kinh, 14 tỉnh phát hiện người nhập cảnh mang biến chủng này.
Theo NHS, trong số các ca mắc mới, có 163 ca lây nhiễm trong cộng đồng và 60 ca nhập cảnh.
Trong số các ca lây nhiễm trong cộng đồng có 80 ca ở thành phố Thiên Tân, 68 ca ở tỉnh Hà Nam.
Chín ca ở Quảng Đông, 5 ca ở Thiểm Tây và 1 ca ở tỉnh Quảng Tây.
Như vậy, tính đến hết ngày 16 tháng 1, Trung Quốc đại lục ghi nhận tổng cộng 105.087 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 4.636 ca tử vong.
Nước này ghi nhận hơn 105.000 ca nhiễm nCoV, trong đó 4.636 người đã chết.
Đợt bùng phát COVID-19 mới nhất bắt nguồn.
Từ ổ dịch tại Thiên Tân và An Dương, những địa phương đầu tiên ghi nhận ca Omicron trong cộng đồng.
Trung Quốc quyết tâm duy trì chiến lược không Covid với mục tiêu đưa ca nhiễm về không.
Bất chấp tỷ lệ người dân tiêm chủng đầy đủ lên tới 86.
Trong khi các quốc gia khác thực hiện sống chung với dịch, chiến lược càng được đẩy mạnh.
Trong bối cảnh nước này chuẩn bị tổ chức Olympic mùa đông Bắc Kinh 2022 vào đầu tháng sau.
Xin được chuyển sang thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Tại Trung Quốc.
Số ca mắc Covid-19 có giảm, nhưng nước này vẫn chưa xác định được nguồn gốc lây lan của làn sóng Omicron mới nhất.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC vào ngày 15 tháng 1 báo cáo 165 ca mắc COVID-19, giảm so với 201 ca một ngày trước đó.
Trong số 165 ca mới có 104 ca trong cộng đồng, giảm từ 143 ca ngày 13 tháng 1.
Được ghi nhận ở Hà Nam, Thiên Tân, Quảng Đông, Thiểm Tây và Chiết Giang.
Trung Quốc cũng báo cáo 25 ca mắc COVID-19 không thể hiện triệu chứng.
Trong ngày 14 tháng 1, giảm từ 42 ca một ngày trước đó.
Các thành phố trên khắp Trung Quốc đã tăng cường cảnh giác về dịch Covid-19 trong bối cảnh.
Bắc Kinh sắp tổ chức Thế vận hội mùa đông ngày 4 tháng 2 tới đây.
Nhiều chính quyền địa phương khuyến cáo cư dân không ra ngoại thành nếu không cần thiết.
Trong khi hàng chục chuyến bay quốc tế và trong nước bị đình chỉ.
Mặc dù kiểm soát nghiêm ngặt, nhưng truyền thông nhà nước Trung Quốc ngày 15 tháng 1 đưa tin.
Bắc Kinh đã phát hiện một ca mắc COVID-19 tại quận Hải Điến.
Không rõ người này mắc biến thể SARS-CoV-2 nào.
Trung Quốc ghi nhận các ca mắc COVID-19 cộng đồng liên quan tới biến thể Omicron.
Rất dễ lây lan tại ít nhất 4 tỉnh và thành phố, bao gồm Thiên Tân, Hà Nam, Quảng Đông và Liêu Ninh.
Bắc Kinh cảnh báo Omicron làm tăng thêm rủi ro lây lan COVID-19.
Khi nhiều người từ nước ngoài trở về Trung Quốc nhân dịp Tết Nguyên đán.
Tính đến ngày 14 tháng 1, Trung Quốc ghi nhận tổng cộng 104.745 ca mắc COVID-19.
ca tử vong và 96.658 trường hợp phục.
Các nhà khoa học thuộc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh tỉnh Giang Tô.
Nhà dịch tễ học và virus học hàng đầu Trung Quốc Chen Wei và nhân viên của công ty CanSino Biologics.
Đã tiến hành nghiên cứu trên 420 người đã tiêm hai liều Sinovac.
Kết quả cho thấy những người dùng liều tăng cường bằng vaccine dạng hít của CanSino.
Có phản ứng kháng thể trung hòa mạnh hơn 7 đến 11 lần so với những người tiêm mũi thứ ba Sinovac.
Khi so sánh với mũi ba Sinovac về phản ứng trước Delta.
Vaccine dạng hít của CanSino có khả năng trung hòa chéo cao hơn từ 18 đến 24 lần.
Sau 28 ngày sử dụng như liều tăng cường.
Nghiên cứu cũng chỉ ra ở những người dùng vaccine dạng hít CanSino làm liều tăng cường.
Có ít trường hợp phản ứng bất lợi như mệt mỏi, đau đầu, sốt, khô miệng hoặc sưng cổ họng.
Kết quả nghiên cứu được đăng trên nền tảng Preprint with The Lancet tuần trước nhưng chưa được bình duyệt.
CanSino, công ty có trụ sở ở Thiên Tân, Trung Quốc cho biết.
Dạng hít là phương pháp không xâm lấn và dễ dàng sử dụng, với mục tiêu cung cấp bảo vệ nhanh chóng.
Thường xuyên và quy mô lớn. Đây là vaccine sử dụng công nghệ vector, trong khi Sinovac là vaccine bất hoạt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã khuyến nghị các quốc gia dùng vaccine bất hoạt để tiêm liều đầu tiên.
Nên sử dụng vaccine mRNA hoặc vector để tiêm liều thứ hai hay liều tăng cường nhằm bảo vệ tốt hơn.
Tuy nhiên, vaccine CanSino sẽ cần trải qua các thử nghiệm lâm sàng trước khi được phê duyệt.

Thử nghiệm lâm sàng ở người với 13.000 người đã tham gia đăng ký trên cơ sở dữ liệu.
Clinical Trials tháng trước. Thử nghiệm nhằm đánh giá hiệu quả của vaccine dạng hít.
Và nghiên cứu chính thức dự kiến hoàn thành vào tháng 4.
Trung Quốc đã kết thúc tuần cuối cùng của năm 2021 với số ca mắc COVID-19 trong cộng đồng lớn nhất.
Trong 7 ngày kể từ khi nước này phần lớn kiềm chế được dịch bệnh phát sinh trong khoảng 2 năm trước.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc ngày 1 tháng 1 thông báo nước này đã ghi nhận.
Ca mắc covid mười chín trong cộng đồng trong ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Nâng tổng số ca nhiễm cộng đồng có triệu chứng ở Trung Quốc trong 7 ngày qua lên 1.151 trường hợp.
Đây là mức tăng ca nhiễm cộng đồng trong một tuần cao nhất kể từ khi Trung Quốc khống chế được.
Đợt bùng phát ở thành phố Vũ Hán vào hồi đầu năm 2020. Đợt dịch lần này, Trung Quốc chủ yếu.
Bắt nguồn từ thành phố Tây An, trung tâm công nghệ và công nghiệp với 13 triệu dân.
Ở Tây Bắc Trung Quốc. Các thành phố lân cận cũng ghi nhận các ca nhiễm liên quan.
Đến ổ dịch ở Tây An, Diên An, nơi cách Tây An khoảng 300 km, tuần này đã đóng cửa.
Các cơ sở kinh doanh và yêu cầu hàng trăm nghìn người tại một quận phải ở trong nhà.
Đợt phong tỏa ở Tây An là đợt phong tỏa mạnh nhất ở Trung Quốc kể từ sau đợt phong tỏa.
Ở thành phố Vũ Hán, nơi ghi nhận các ca nhiễm đầu tiên vào năm 2000.
Ổ dịch Tây An đã cho thấy những khó khăn mà Trung Quốc phải đối mặt trong việc đưa số ca nhiễm.
Trong nước về không khi virus liên tục đột biến thành các biến chủng có khả năng lây lan nhanh.
Kháng vaccine và lọt qua hàng rào chống dịch nghiêm.
Trung Quốc đang nỗ lực dập tắt bất kỳ ổ dịch nào bùng phát nhằm chuẩn bị cho Thế vận hội mùa đông.
Tại Bắc Kinh vào tháng 2 năm nay.
Mức tăng tại Trung Quốc khá thấp so với số ca nhiễm tại châu Âu và Mỹ.
Tuy nhiên, các nhà chức trách Trung Quốc vẫn áp đặt các biện pháp kiểm soát dịch nghiêm ngặt.
Quý vị và các bạn thân mến, Trung Quốc là thành trì cuối cùng còn theo đuổi chiến lược không Covid.
Tức Zero Covid hay còn gọi là đối phó không khoan nhượng để đưa số ca nhiễm về không.
Bằng các biện pháp quyết liệt như xét nghiệm, truy vết, phong tỏa diện rộng.
Thế nhưng chiến lược này đang phải đối mặt với nhiều nguy cơ khi diễn biến dịch tại đây chưa có dấu hiệu giảm.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức Khỏe Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.